Chiều ngày 25 tháng 2, tại hội nghị do Ban Báo chí Thành ủy Hà Nội, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã trả lời nhiều câu hỏi của phóng viên về việc xử lý các sai phạm của công trình 8B Lê Trực.
Tại buổi giao ban, ông Tạ Nam Chiến, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình thừa nhận, chưa biết khi nào mới xử lý xong công trình vi phạm này do có nhiều vướng mắc về kỹ thuật, thiết kế hạng mục vi phạm.
Quận Ba Đình cũng đã gửi hơn 30 công văn đến hơn 30 đơn vị tư vấn có năng lực tháo dỡ, hành nghề tháo dỡ, nhưng nhiều đơn vị không có phản hồi.
Về trách nhiệm khi để công trình sai phạm 8B Lê Trực tồn tại hơn 4 năm qua chưa được xử lý, ông Tạ Nam Chiến cho rằng trước tiên trách nhiệm thuộc về Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình, tiếp đến là phường sở tại.
Quận Ba Đình cũng đề xuất 3 phương án tháo dỡ hạng mục sai phạm tại công trình 8B Lê Trực, đó là đề xuất với Bộ Tư lệnh Thủ đô giới thiệu đơn vị công binh tháo dỡ.
Đề xuất Bộ Xây dựng giới thiệu đơn vị đủ năng lực tháo dỡ hạng mục vi phạm.
Phương án 3 là các sở ngành hữu quan phối hợp với quận Ba Đình đề xuất cụ thể việc tháo dỡ công trình vi phạm.